Tiên là thông tin liên quan đến vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Dự kiến vào sáng ngày nay, ngày 8 tháng 9 thì Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương sẽ tổ chức họp báo công bố chính thức về thảm họa thương tâm này. Và tại đây.
Tỉnh Bình Dương sẽ thông tin sơ bộ thiệt hại về người và tài sản, công tác phòng chống cháy nổ và cứu nạn, công tác cấp cứu, chăm sóc, theo dõi và điều trị người bị nạn.
Và thông tin về điều kiện cấp phép của cơ sở kinh doanh karaoke.
Đến 21 giờ tối qua ngày 7 tháng 9, cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện tổng số 33 người tử vong trong vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Trong số này thì có 32 thi thể được đưa ra từ đám cháy và một người trước đó đã nhảy lầu bị thương và tử vong tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, trong số nạn nhân tử vong có nhiều nhân viên của quán karaoke, hiện vẫn chưa xác định được danh tính cụ thể.
Công an tỉnh Bình Dương đang tiến hành các thủ tục cần thiết để nhân thân các nạn nhân nhanh chóng được nhận thi hải của người thân về mai táng.
Và đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê cụ thể thiệt hại về người và tài sản mà vụ cháy gây ra.
Được biết, sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương đã triển khai lực lượng phương tiện gồm 8 xe chữa cháy, 2 xe thang.
Cùng 66 cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau đó, số lượng cán bộ chiến sĩ được tăng cường thêm hàng trăm lượt người để luân phiên tổ chức tìm kiếm người mắc kẹt trong các phòng karaoke.
Và trong số này có 20 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tp Hcm.
Vâng, thưa quý vị, nhằm nhanh chóng ổn định tình hình và kịp thời hỗ trợ.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên và hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình các nạn nhân.
Và bước đầu mức hỗ trợ cho mỗi người bị thương là 5 triệu đồng, thân nhân có người tử vong là 30 triệu đồng một người.
Và đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương tìm kiếm và khắc phục thiệt hại.
Và hoàn thành sớm các công tác khám nghiệm để bàn giao thi thể cho gia đình nạn nhân lo hậu sự.
Bên cạnh đó thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng chỉ đạo các đơn vị chức năng kiên quyết tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động.
Đối với các cơ sở không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy để không còn xảy ra những sự việc tương tự.
Diễn biến về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước đã xảy ra cháy nổ tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh karaoke.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hơn bao giờ hết thì việc kiểm tra an toàn phòng chống cháy nổ tại các điểm kinh doanh karaoke trở nên cấp thiết hơn.
Phản ánh của phóng viên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ sở karaoke Cường Phát ở đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cơ sở này có đến hai lần xảy ra hỏa hoạn, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Rất may không xảy ra thương vong về người.
Hiện cơ sở karaoke Cường Phát đã đầu tư sửa chữa cơ sở, nâng cấp hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke có đặc thù là nơi thường tập trung đông người đến vui chơi, giải trí vào một thời điểm nhất định.
Đặc điểm chung của các phòng hát karaoke là đều được thiết kế cửa ra vào hẹp, cách âm bằng các vật liệu dễ cháy như mút, xốp, cao su non, bông thủy tinh.
Tình trạng khách hàng thắp nến tổ chức sinh nhật, hút thuốc lá diễn ra phổ biến nên nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ luôn rình rập.
Nhất là cái hệ thống điện bố trí quá phức tạp, cộng vào đó là việc thiết kế hệ thống phòng là khép kín.
Rồi khi mà xảy ra cháy là cái việc mà thoát thân giữa các khách đi hát karaoke là rất là khó khăn, rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Mà khi chúng tôi tiếp cận cái hiện trường sau khi xảy ra cháy thì cũng rất là khó.
Tại vì hiện trường là các phòng nó bố trí rất là kín.
Nên là khi mà tiến hành khám nghiệm trường là cái sức nóng nó lan tỏa rất là nóng.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi đã trực tiếp hướng dẫn các cơ sở biện pháp khắc phục thiếu sót trong phòng cháy chữa cháy.
Tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm, cách sử dụng, bảo trì, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy hiện có của cơ sở.
Đồng thời xử lý các thiếu sót về điều kiện an toàn phòng chống cháy nổ, không để tồn tại nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Chủ cơ sở và nhân viên yêu cầu khách hàng ra vào khu vực karaoke để tuân thủ chấp hành.
Thứ nhất là những nội quy, cái điều lệ về phòng cháy chữa cháy.
Được niêm yết ở các tầng. Có.

Vào chơi tại karaoke thì phải nắm rõ những vị trí lối thoát nạn, lối thoát hiểm tại công trình.
Để từ đó khi có cháy nổ xảy ra thì chúng ta có cách chúng ta xử lý và thoát nạn an toàn.
Nguy cơ là vậy, song công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke hiện nay vẫn có nơi chưa đáp ứng tốt yêu cầu.
Nhiều cơ sở chưa có phương án chữa cháy, thoát nạn theo quy định.
Nhân viên thường xuyên thay đổi, không được tập huấn, trang bị kiến thức cơ bản về phòng ngừa hỏa hoạn.
Người dân thiếu ý thức, thiếu hiểu biết phòng cháy chữa cháy.
Nên chỉ cần một chút bất cẩn, cầu thả thì cái giá phải trả là rất đắt.
Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, vào chiều ngày 7 tháng 9.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm, 38 tuổi, trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Bùi Tuấn Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự.
Mà thực chất là các hội nhóm chống đảng nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong.
Từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội nhằm đào tạo lực lượng hình thành xã hội dân sự.
Tham gia với các đối tượng chống đối chính trị viết bài xuyên tạc chính quyền, câu kết kích động biểu tình gây dối.
Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết, video, live stream.
Có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bên cạnh đó, Lâm còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân thực thi pháp luật.
Với mong muốn mục đích thay đổi chế độ nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Gây hoang mang và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù đã được các chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở, giáo dục cảnh báo.
Tuy nhiên, Lâm vẫn giữ thái độ bất hợp tác, thách thức và ngày càng công khai chống phá quyết liệt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Và làm rõ các hoạt động có liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Bùi Tuấn Lâm.
Tại khu vực thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Chủ trì phối hợp với tổ liên ngành số 3 gồm biên phòng, công an, hải quan.
Đã phát hiện một vụ vận chuyển kim loại màu vàng qua biên giới.
Qua tiến hành kiểm tra, người đàn ông điều khiển xe máy mang biển kiểm soát.
AA 9309 biển Campuchia đi từ hướng cột mốc 275 về Việt Nam.
Tổ công tác phát hiện phía trước xe mô tô có cất giấu một túi ni lông.
Bên trong có chứa nhiều kim loại màu vàng với tổng khối lượng 1.775 gram.
Cùng 400.000 ria tiền Campuchia.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, đối tượng khai nhận tên là.
Châu Rip Mây sinh năm 1984, trú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Tỉnh An Giang.
Số hàng trên được Mây vận chuyển thuê cho một người Campuchia mang về Việt Nam.
Giao cho tiệm vàng Thanh Sơn có địa chỉ tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Qua giám định, số kim loại màu vàng nói trên đều là vàng.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện.
Và bắt giữ phương tiện mang biển kiểm soát TG 90505 TS.
Đang vận chuyển 35 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc trên biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào 9 h 30 phút ngày 6 tháng 9, quá trình tuần tra trên vùng biển của Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ công tác phát hiện phương tiện TG 90505 TS do ông Nguyễn Văn Hải, chú Vàm Láng, Gò Công, Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Cùng bốn thuyền viên vận chuyển khoảng 35 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng đã không xuất trình được các giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa trên.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội vừa áp dụng quy định mới về đấu giá quyền sử dụng đất.
Để giao đất có thu tiền sử dụng đất hoặc là cho thuê đất trên địa bàn thành phố.
Theo đó thì người tham gia đấu giá đất phải nộp tiền đặt trước.
Tiền đặt cọc sẽ bằng 20% giá trị khởi điểm của tài sản đấu giá.
Và cùng với đó là những yêu cầu để quản lý và kiểm soát chặt chẽ từ khâu thiết lập hồ sơ dự án đấu giá quyền sử dụng đất.
Công tác thẩm định và phê duyệt quy hoạch, công tác thu hồi đất, giải phóng mặt bằng.
Để chuẩn bị quỹ đất thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất theo quy định.
Làm thế nào để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm?
Quan trọng nhất là phòng ngừa các hành vi trốn thuế trong chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hành vi tham nhũng tiêu cực trong quản lý đấu giá đất.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là chuyên gia kinh tế tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính.
Sẽ phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì tôi nghĩ cái đấy là cái cũng rất là tốt để làm sao mà nâng cao cái ý thức của cái người tham gia đấu giá về cái trách nhiệm của họ khi họ tham gia và cũng như cái trách nhiệm của họ khi họ trả giá, để làm sao mà nhà nước có nguồn thu tốt, tuy nhiên cũng phù hợp với cả cái mặt bằng chung của thị trường.
Để tránh có các cái vấn đề đột biến không tốt.
Từ cái việc đổi mới chính sách pháp luật về đất đai.
Đến cái câu chuyện là làm tốt công tác cán bộ, tăng cường công tác quản lý.
Để làm sao mà khi đã có luật rồi thì cái việc tổ chức thực hiện pháp luật đó.
Nó phải nghiêm minh, nó phải công bằng, nó phải có cơ chế giám sát.
Để cái mục đích cuối cùng là khi giao đất như thế nhà nước thu được tiền.
Và thứ hai nữa là cái mục đích thứ hai là phải là cái đất đó phải được đưa vào khai thác sử dụng.
Phải tạo ra một cái thị trường hàng hóa.
Phải tạo ra những sản phẩm xã hội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Siết chặt quản lý hoạt động đấu giá đất là điều mà các cơ quan quản lý nhà nước.
Và các địa phương phải thực hiện để đảm bảo công bằng minh bạch.
Và lành mạnh thị trường bất động sản.
Tuy nhiên, bằng biện pháp và cơ chế nào để kiểm soát vấn đề này?
Thì sau đây sẽ là những phân tích của khách mời chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Tiến sĩ Vũ Đình Ánh. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, đấu giá đất là.
Một trong những cái hình thức để chúng ta đạt được cái lợi ích chung.
Cho cả nhà nước và nhà đầu tư.
Do đó thì làm sao mà cái đấu giá đất trước hết.
Là phải thực hiện được cái nguyên tắc là công khai, minh bạch.
Cái nữa là các cái người tham gia đấu giá đất.
Phải cạnh tranh một cách bình đẳng.
Và cái kết quả đấu giá đất.
Thì được thực hiện và được tuân thủ một cách nghiêm túc.
Theo đó thì tôi cho rằng.
Cái quan trọng nhất đó là những người, những cái cơ quan và những cái cá nhân.
Chịu trách nhiệm tổ chức đấu giá đất.
Phải thực hiện đúng các quy định của pháp luật hiện hành.
Cái vấn đề thứ hai là phải xác định.
Cái giá khởi điểm nó phù hợp với cái thị trường.
Và cái thứ ba là những người tham gia.
vào cái hoạt động đấu giá đất.
Là phải là những người có năng lực, có khả năng.
Và đồng thời kể cả có cái tiềm lực về tài chính.
Cũng như cái khả năng triển khai các dự án.
Sau khi đã trúng cái kết quả đấu giá đất.
Vâng, và rõ ràng thì bên cạnh việc hoàn thiện hệ thống pháp luật đất đai.
Thì cần phải xử lý nghiêm hành vi tham nhũng tiêu cực.
Trong quản lý đất đai, phòng ngừa sai phạm.
Vậy cơ chế nào để đảm bảo các chính sách?
Trong quản lý đất đai được thực thi nghiêm minh.
Và sau đây tiếp tục là những phân tích từ khách mời của chương trình.
Chính xác là như vậy.
Có thể nói là cái hoạt động đấu giá đất.
Trong thời gian vừa qua đã phát sinh không ít các cái sai phạm.
Những cái sai phạm có thể là nhỏ.
Ví dụ như là liên quan tới các trường hợp đấu giá đất.
Nhưng mà sau đó thì không thực hiện cái kết quả đấu giá đất.
Hay là có cái giá khởi điểm nó quá cách xa.
So với cả cái giá trúng đấu giá đất.
Và kể cả những cái sai phạm lớn nó liên quan.
Ví dụ như là việc xác định giá khởi điểm.
Nó quá là thấp và nó không phù hợp.
Với cả cái biến động của giá thị trường.
Hay là cái việc thông đồng.
Cấu kết giữa những người.
Tổ chức mà tham gia đấu giá đất.
Với những người đấu giá đất.
Hay thậm chí là có cái sự cạnh tranh không lành mạnh.
Loại bỏ những cái người mà đấu giá.
Mà họ vẫn có khả năng.
Thì rõ ràng những cái việc.
Những cái tiêu cực như vậy.
Thì tôi cho rằng cái vấn đề quan trọng nhất.
Là chúng ta có một cái hệ thống pháp lý.
Cũng như cách tổ chức triển khai thực hiện các quy định đó.
Để làm sao mà ngăn ngừa.
Giảm đến mức thấp nhất những cái vi phạm có thể xảy ra.
Thay vì việc là chúng ta chạy theo để xử lý.
Bởi vì là nếu như.
Khi mà đấu giá đất mà đã có những cái sai phạm.
Thì cái việc xử lý sẽ để lại những hậu quả.
Rất là nghiêm trọng cho cả phía nhà nước.
Cũng như là cho cả các nhà đầu tư.
Và đặc biệt là liên quan tới cái niềm tin của chúng ta.
Vào cái hình thức đấu giá đất.
Vâng, xin được cảm ơn những phân tích cụ thể.
Từ tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã công bố thống kê chính thức.
Về việc triển khai thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
cho người lao động theo quy định số tám hai trăm linh hai nghìn hai mươi hai
QĐ-TTg. Và điều đáng chú ý là đã có hơn 4,6 triệu lượt lao động.
Được hỗ trợ với tổng kinh phí hơn 3,1 nghìn tỷ đồng.
Và chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 59/2022 NDCP.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Quy định về định danh và xác thực điện tử.
Nghị định này quy định về danh tính điện tử.
Định danh điện tử.
Xác thực điện tử.
Dịch vụ xác thực điện tử.
Quyền, nghĩa vụ của bên sử dụng dịch vụ xác thực điện tử.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa ký quyết định số 1045 QĐ-TTg.
Ngày 6 tháng 9 năm 2022.
Phê duyệt chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc.
Dầu Giây, Tân Phú giai đoạn 1.
Theo phương thức PPP.
Mục tiêu dự án nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải, giảm tải.
Và đảm bảo an toàn giao thông trên quốc lộ 20.
Tuyến cao tốc Dầu Giây, Tân Phú.
Với tổng chiều dài khoảng 60,1 km.
Vận tốc thiết kế 100 km trên giờ.
Địa điểm thực hiện tại tỉnh Đồng Nai.
Tổng mức đầu tư hơn 8.300 tỷ đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã công bố thống kê chính thức.
Về việc triển khai thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Theo quyết định số 08 2022 QĐ-TTg.
Đáng chú ý, đã có hơn 4,5.
Triệu lượt lao động.
Được hỗ trợ với tổng kinh phí hơn 3,1 tỷ đồng.
Hiện nay các tỉnh, thành phố.
Đang tiếp tục thẩm định để giải ngân.
Đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ đồng hành, hướng dẫn để các địa phương.
Đẩy nhanh hơn nữa tốc độ giải ngân.
Mời quý vị cùng tôi điểm qua một số thông tin.
Đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra.
Sáng ngày hôm nay.
Thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Tính tới thời điểm hiện tại, Bộ Công an đã cấp hơn
Triệu thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Có thể khẳng định là căn cước công dân.
Chính là tấm thẻ vạn năng.
Giúp công dân doanh nghiệp mở ra những trường thông tin.
Dữ liệu, giải quyết nhanh chóng và hiệu quả.
Các thủ tục hành chính.
Trong đó có việc khám và chữa bệnh.
Theo thông tin đại diện Bệnh viện Sanh Pôn.
Cho biết đề án 06 của chính phủ.
Trong đó có những nội dung phần việc.
Ứng dụng công nghệ thông tin, ứng dụng số.
Liên quan đến lĩnh vực y tế.
Đã được bệnh viện nghiên cứu kỹ và từng bước.
Ứng dụng. Gần một năm qua, bệnh viện.
Đã triển khai hệ thống quét song song.
Dữ liệu trên thẻ bảo hiểm y tế.
Và căn cước công dân của bệnh nhân.
Việc tích hợp thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân.
Gắn chip để phục vụ cho khám chữa bệnh.
Là một bước đi đúng trúng.
Tạo thuận lợi, hiệu quả, tiết kiệm thời gian.
Chi phí cho chính bệnh viện.
Và bệnh nhân.
Theo báo Lao Động thì đến.
Thời điểm này, các trường đại học đang tiến hành.
Tải cơ sở dữ liệu phối hợp.
Xử lý nguyện vọng lọc ảo.
Và tổ chức xét tuyển, đại diện một số.
Trường đại học đã đưa ra dự đoán về.
Điểm chuẩn năm nay, trong đó nhiều trường.
Đưa ra mức tăng khá cao, song một số.
Trường lại cho rằng điểm chuẩn sẽ.
Giữ ổn định.
Dành lời khuyên cho các thí sinh, các chuyên gia.
Tuyển sinh cho rằng các em cần chú ý theo dõi.
Thông tin trên các trang thông tin điện tử.
Của trường đại học mình đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Lưu ý là trước 17 giờ.
Ngày 30 tháng 9 xác nhận.
Nhập học trực tuyến đợt 1 trên hệ thống.
Nếu điểm thi của các thí sinh cao hơn.
Hoặc là bằng so với điểm chuẩn.
Ngành đăng ký tại trường đại học thì sẽ.
Đậu đại học. Trong trường hợp điểm thi thấp hơn.
Điểm chuẩn thì thí sinh sẽ không đỗ.
Vào ngành đó. Lúc bấy giờ các em có thể.
Tính đến các phương án như là tham khảo thông tin.
Ở các trường đại học cao đẳng còn.
Xét tuyển bổ sung do thiếu chỉ tiêu.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10.
Cho đến tháng 12 năm 2022.
Cũng báo Lao Động.
Thông tin trong lộ trình thực hiện.
Bảo hiểm y tế toàn dân, nhóm đối tượng.
Là học sinh, sinh viên được đặc biệt.
Quan tâm và tiếp tục được lựa chọn.
Là nhóm đối tượng cần sớm.
Được bao phủ bảo hiểm y tế.
Thông tin cho biết trong năm học này.
Mức đóng bảo hiểm y tế của học sinh sinh viên.
Không có sự thay đổi so với năm học trước.

2022-2023, ngoài phần ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Mức đóng bảo hiểm y tế học sinh sinh viên.
Theo quy định, nhiều tỉnh thành phố còn có.
Chính sách hỗ trợ thêm mức đóng cho học sinh sinh viên.
Mức đóng bảo hiểm y tế hàng năm.
Là 804.600 đồng.
Trong đó số tiền học sinh sinh viên.
Thực đóng là 563.220 đồng.
Một năm. Việc tham gia bảo hiểm y tế.
Có mức phí nhỏ song đem lại.
Rất nhiều lợi ích lớn, qua đó góp phần.
Khẳng định sâu sắc hơn ý nghĩa nhân văn.
Tính ưu việt hấp dẫn của.
Chính sách bảo hiểm y tế trong việc chăm sóc.
Sức khỏe toàn diện.